Tại cuộc họp với Thường trực Chính phủ về các giải pháp trong phòng chống dịch vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đồng ý với các đề xuất của Ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Trong đó nới lỏng các quy định một cách thận trọng.
Hà Nội là địa phương có nguy cơ nhưng một số địa phương của Hà Nội lại có nguy cơ cao.
Như là huyện Thường Tín và Mê Linh và những nơi có ca nhiễm chưa đủ 14 ngày.
Vẫn tiếp tục áp dụng chỉ thị số 16.
Như vậy, không áp dụng nguy cơ cao đối với toàn Hà Nội.
Mà chỉ với một số địa phương của Hà Nội.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội có quyết định để thực hiện nghiêm chỉ thị 16.
Đối với các địa phương có người nhiễm dịch.
Các địa phương khác như Bắc Ninh, Hà Giang, huyện nào có người nhiễm thì huyện đó là nguy cơ cao.
Thủ tướng nhấn mạnh Việt Nam đã có tiến bộ nhiều trong phác đồ điều trị.
Sử dụng công nghệ truy vết, năng lực ứng phó.
Đây là thành công trong phòng chống dịch của Việt Nam để chuyển sang một giai đoạn dài hơi hơn.
Căn cơ hơn cùng với phát triển kinh tế xã hội.
Chủ tịch Ủy ban các tỉnh, thành phố theo thẩm quyền có trách nhiệm quyết định như tạo điều kiện cho lưu thông hàng hóa.
Và sản xuất kinh doanh dịch vụ nhưng đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch.
Chủ tịch tỉnh, thành phố cũng phải có trách nhiệm hướng dẫn chi tiết.
Căn cứ chỉ thị của Thủ tướng, các quy định của Bộ Y tế và thực tiễn tại địa phương.
Các vùng có nguy cơ cao cần phải tiếp tục kiểm tra, giám sát, hỗ trợ.
Trong quá trình thực hiện của người dân, của tổ chức và doanh nghiệp ở trong vùng đó.
Thủ tướng yêu cầu không được quá vui mừng mà cần phải cảnh giác và có biện pháp cụ thể trong phòng chống covid.
Các ngành công an, quân đội, xã, phường bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Chống đua xe, ngăn ngừa tội phạm, đưa công dân Việt Nam về nước.
Thực hiện cách ly chặt chẽ theo quy định.
Từ trung ương đến địa phương tạo mọi điều kiện thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp phát triển.
Cần thích nghi với covid và sống có kiểm soát thận trọng.